Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ 9 đối tượng có hành vi cho vay nặng lãi trên địa bàn.
Với mức lãi suất mỗi tháng từ 20 đến 40%.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, cơ quan công an phát hiện 8 máy tính xách tay cùng nhiều sổ ghi nợ.
Chứng minh nhân dân và gần 200 triệu đồng tiền mặt.
Các đối tượng khai nhận đã có hơn 100 người trên địa bàn thành phố Đà Nẵng vay lãi với số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Bằng cách phát tờ rơi quảng cáo giới thiệu trên mạng về thủ tục cho vay không thế chấp.
Tùy vào số tiền, các đối tượng này đã đưa ra mức lãi suất từ 20 đến 40% mỗi tháng.
Nếu người vay không trả tiền đúng kỳ hạn thì sẽ bị các đối tượng này dùng nhiều biện pháp để uy hiếp.